Câu hỏi đầu tiên ngày hôm nay là của một khán giả đã gửi đến chương trình như sau.
Chị Nguyễn Thị Thành ở thị trấn Phố Nối, Mỹ Hào, Hưng Yên hỏi.
Cháu nhà em 8 tháng bị sốt được bác sĩ chẩn đoán viêm phổi.
Bác sĩ đã kê kháng sinh, bé hết sốt nhưng vẫn ho khò khè vào buổi tối và có đờm.
Vậy em phải làm gì để cháu dễ thở và hết đờm?
Mong bác sĩ chỉ dùm vì em không muốn cho cháu uống nhiều thuốc tây cũng như là thuốc kháng sinh ạ.
Một câu hỏi cho trẻ nhỏ và chắc chắn là chúng tôi sẽ cần sự tư vấn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy.
Rồi ạ, xin mời chị.
Vâng, như chị đã nói là cháu nhà chị là 8 tháng tuổi và được bác sĩ chẩn đoán là viêm phổi.
Tuy nhiên, bác sĩ kê đơn kháng sinh về nhà, theo tôi hiểu như thế.
Nghĩa là bệnh không nặng, vì thường những bệnh nặng tiêm kháng sinh thì chúng tôi yêu cầu trẻ nhập viện.
Như vậy thứ nhất là đứa trẻ nó không nặng.
Cái thứ hai nữa là chị cũng không nói là cái ngày hôm nay là ngày thứ mấy của bệnh rồi.
Bởi vì một cái thông thường, một cái viêm phổi thông thường thì nó khoảng 7 đến 10 ngày đứa trẻ sẽ khỏi.
Chúng ta như tôi đã chia sẻ lúc nãy, tức là cái phản xạ khi mà nó viêm ấy, thì nó gây một cái rất rất là nhiều dịch.
Và cái phản xạ cơ thể phải ho, bật cái đờm đấy ra.
Thế thì chúng ta hãy khuyến khích và làm sao động viên để trẻ ho bật được đờm đấy ra.
Tất nhiên đứa trẻ 8 tháng là chúng ta sẽ không khuyến khích được.
Tuy nhiên chúng ta sẽ thấy là ông bố bà mẹ luôn luôn có cảm giác là rất lo lắng.
Bởi vì sao ạ? Đứa trẻ 8 tháng nó không khạc được ra.
Nó cứ ho được đến cái ngã ba chúng tôi gọi là hầu họng.
Nó vướng vướng ở đấy, nó nuốt xuống.
Thế và bố mẹ lúc nào cũng cảm thấy nó mắc mắc gì ở cổ.
Thế thì thực ra nếu như đứa trẻ nó vẫn, chúng tôi đừng nhìn toàn trạng.
Đứa trẻ nó vẫn ăn chơi bình thường, nó vẫn ngủ ngon, nó không gọi là nhịp thở nhanh.
Không có rối loạn về rối loạn về hô hấp gì cả.
Thì đấy là một cái phản xạ quy trình tự nhiên.
Và sau 7 đến 10 ngày nó sẽ giảm dần giảm dần triệu chứng đi.
Đấy. Thứ hai nữa là khi bác sĩ đã cho một liệu trình kháng sinh.
Thế thì rõ ràng chị thấy nó có hiệu quả.
Bởi vì là nó hết sốt.
Thế thì cái chuyện ho khò khè chị phải kiên nhẫn một chút.
Nhưng nếu mà chị thấy nó có gì bất thường.
Ví dụ trẻ nó sốt trở lại.
Ví dụ như trẻ nó quấy khóc không ăn được.
Ví dụ như đứa trẻ nó thở nhanh hơn bình thường.
Nó không ngủ được.
Mình rất là đứa trẻ là khó thở.
Thì phản xạ bố mẹ thường bế nó lên.
Cứ nằm là nó sẽ khó thở hơn.
Thì những cái dấu đấy thì anh chị phải quay lại bệnh viện.
Thế còn nếu những đứa trẻ mà chỉ có ho khò khè thông thường.
Thì chúng ta có thể hoàn toàn để sử dụng.
Những thuốc ho siro thông thường thôi.
Và chúng ta cũng đúng là.
Chúng ta cũng không phải lạm dụng thuốc.
Nhưng cũng không có nghĩa là chúng ta lại quá sợ thuốc.
Tây y chúng ta không dùng.
Và chúng ta phải tuân thủ điều trị sau 7 đến 10 ngày.
Thì chúng ta có thể đến khám lại bác sĩ.
và tôi cũng không biết ngày này là ngày thứ mấy rồi
Nhưng cũng hy vọng là sau vài ngày nữa.
Thì cái triệu chứng chị thấy thuyên giảm dần dần và đến khoảng ngày thứ 10 thì bệnh sẽ thuyên.
Giảm và chị cũng không quá lo lắng. Còn nếu thật sự mình lo.
Thì mình nên quay lại để họ tư vấn.

để hỏi thư vấn bác sĩ tiếp

Nhìn thấy bé bị như vậy.
Thì ai cũng sẽ sốt ruột thôi.
Nhưng mà là mong chị cũng hãy dựa vào những cái lời khuyên.
Của Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy.
Để thấy là con mình đang như thế nào.
Để có được cái cách xử trí tốt nhất nhé.